Tỉnh Cao Bằng đã tổ chức lễ đóng điện tại xã Sơn Lập, huyện Bảo Lạc, đưa điện lưới quốc gia đến xã Sơn Lập, đánh dấu mốc phủ lưới điện quốc gia trên toàn tỉnh.
Dự án đưa điện về xã của chính quyền địa phương và Tổng công ty Điện lực miền Bắc có quy mô công trình xây dựng gồm 6.738 km đường dây trung thế 35 kV.
Ba trạm biến áp với tổng công suất là 300 kV, 9.379 km đường dây hạ thế, tổng mức đầu tư xây dựng công trình là 23,83 tỷ đồng.
Dự án có ý nghĩa chính trị to lớn, thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, Đảng bộ tỉnh Cao Bằng và của ngành điện đối với các đồng bào dân tộc vùng sâu vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn, đồng bào các dân tộc thiểu số ít người.